Thành phố Đông Hà về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban nhân dân phường 5 thành phố Đông Hà, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Quảng Trị chi nhánh thành phố Đông Hà.
Từ kết quả điều tra, cơ quan chức năng xác định Đào Xuân Hùng, cán bộ của Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Quảng Trị.
Chi nhánh thành phố Đông Hà đã thiếu trách nhiệm trong quá trình kiểm tra, thẩm định hồ sơ, tham mưu xác nhận điều kiện cấp.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, gây hậu quả thiệt hại số tiền 5,3 tỷ đồng cho nhà nước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai.
Và các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh với số lượng lớn.
Vào lúc 14 h ngày 18 tháng 1 tại khu vực thôn Cầu Thủy, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Tráng Xeo Sình sinh năm 1991.
Quê quán thị trấn Cốc Pài, huyện Xín Mần, hiện đang trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng gồm một bánh dạng khối hình chữ nhật và ba gói ni lông có chứa các viên nén.
Bước đầu Sình khai nhận số tang vật trên là một bánh heroin khối lượng 351,5 gram và 18 viên ma túy tổng hợp.
Khối lượng gần 1,68 kg đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Ngoài ra, cơ quan công an đã tạm giữ một đối tượng khác có liên quan đến đường dây này và vụ án đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Ngày 15 tháng 1 vừa qua, các lực lượng công an tỉnh Phú Thọ, công an huyện Yên Lập và quần chúng nhân dân xã Mỹ Lương, huyện Yên Lập.
Đã bắt giữ thành công đối tượng Lý Văn Vũ ở huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là đối tượng đã dùng súng chống trả lực lượng công an hòng tẩu thoát.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng quân dụng cùng 5 viên đạn và một vỏ đạn.
Đến nay, cơ quan công an đã đấu tranh làm rõ đối tượng Lý Văn Vũ là thủ phạm gây ra hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn hai tỉnh Phú Thọ và Yên Bái.
Đáng chú ý, trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội, Vũ luôn mang theo súng và bình xịt hơi cay, sẵn sàng nổ súng bắn trả khi bị phát hiện hoặc truy đuổi.
Đây là những hình ảnh trích xuất từ camera an ninh của gia đình người dân ở huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Lợi dụng đêm tối, kẻ gian đã đột nhập vào nhà sau, sau đó sử dụng vật cứng đập vỡ cửa kính ô tô, trộm cắp số tiền 46 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, khoảng tháng 1 năm 2024, một số gia đình trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Cũng bị kẻ gian đột nhập vào nhà, sử dụng búa đinh hoặc vật cứng, đập phá cửa kính ô tô, trộm cắp tiền và các tài sản có giá trị khác để trong xe ô tô.
Do thời điểm xảy ra vụ việc vào ban đêm, đối tượng gây án sử dụng nhiều biện pháp che giấu nên việc phát hiện, bắt giữ gặp không ít khó khăn.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã có đủ căn cứ khẳng định Lý Văn Vũ chính là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên.